Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày 21 tháng 1 cho biết như sau.
Trong ngày đã ghi nhận thêm 15.935 ca mắc COVID-19, đã giảm 736 ca so với ngày trước đó.
Và để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và sau một số phát sinh liên quan tới yêu cầu xét nghiệm, vào tối ngày hôm qua 21 tháng 1.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản điều chỉnh quy định liên quan tới điều kiện khách đi nội địa.
Sẽ được áp dụng từ ngày hôm nay 22 tháng 1.
Từ ngày 22 tháng 1, hành khách bay nội địa sẽ không phải xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trước chuyến bay nếu như tiêm chưa đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine.
Bao gồm cả trẻ em, trừ khách đi từ vùng 4 là vùng đỏ, vùng phong tỏa.
Nếu cư trú hoặc đi từ sân bay thuộc vùng 4 hoặc vùng phong tỏa, hành khách bay nội địa.
Chỉ phải xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 còn hiệu lực 72 giờ.
Tuy nhiên, khách bay nội địa vẫn phải thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng.
pc covid trước chuyến đi và không được tham gia chuyến bay.
Khi có các triệu chứng như ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng và mất vị giác.